Sáng ngày 9 tháng 4, tại Đại lễ đường Nhân dân, thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã hội kiến đồng chí Vương Hộ Ninh.
Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và Chủ tịch Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc Vương Hộ Ninh khẳng định.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc.
Có vai trò rất quan trọng trong đời sống chính trị xã hội của mỗi nước.
Nhất là trong việc phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Quy tụ tập hợp các lực lượng xã hội, các nguồn lực trong và ngoài nước để phát triển đất nước.
Hai bên nhất trí làm sâu sắc hợp tác giữa Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc.
Tăng cường trao đổi kinh nghiệm để cùng phát huy tốt nhất.
Hiệu quả nhất vai trò của mỗi tổ chức trong đời sống chính trị của mỗi nước.
Nhất là vai trò tham chính, nghị chính, tham mưu chính sách của các nhân sĩ trí thức.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị hai bên tiếp tục duy trì trao đổi.
Tiếp xúc cấp cao thường xuyên, thúc đẩy hợp tác thương mại tăng trưởng theo hướng cân bằng bền vững.
Bên cạnh đó tổ chức tốt các hoạt động gặp gỡ hữu nghị, giao lưu nhân dân như liên hoan thanh niên.
Diễn đàn nhân dân, giao lưu giữa các thành viên của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc.
Chủ tịch Chính hiệp Vương Hộ Ninh khẳng định, Chính hiệp toàn quốc Trung Quốc luôn ủng hộ tăng cường các hoạt động giao lưu nhân dân.
Xây dựng và bảo vệ các công trình hữu nghị Trung Việt truyền thống, làm sâu sắc hơn nữa tình cảm hữu nghị giữa các tầng lớp nhân dân hai nước.
Mở rộng hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư, nâng cao tần suất và chất lượng hợp tác giữa các địa phương hai nước.
Sẵn sàng cùng Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tăng cường giao lưu hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm.
Đóng góp tích cực cho sự phát triển của quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Quốc Việt Nam.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã trân trọng chuyển lời của Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Mời Chủ tịch Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc Vương Hộ Ninh sớm thăm Việt Nam. Đồng chí Vương Hộ Ninh đã vui vẻ nhận lời.